Mặc dù mới 12 tuổi, nhưng Kiều Anh sinh sống ở quận Đống Đa, Hà Nội đã cao 1m63.
Yêu thích tham gia các hoạt động nghệ thuật với mong muốn sau này trở thành người mẫu.
Cô bạn dần biết chăm chút cho vẻ bề ngoài của bản thân nhiều hơn mỗi khi tham gia ghi hình.
Với Kiều Anh, em nhận thức được sự phát triển của bản thân.
Và cũng dần cảm nhận được những thay đổi về tâm sinh lý của mình.
Ở lớp em thì kiểu các bạn nam các bạn ấy cởi mở với cả sẵn sàng giúp đỡ mình hơn.
Em cảm thấy chơi nam nữ nó khá là bình thường.
Việc chia sẻ cái vấn đề giới tính với cả các bạn ở lớp em thì nó cũng khá là hạn chế.
Bởi vì các bạn ấy kiểu cũng hơi ngại khi mà nói về cái vấn đề đấy ạ.
Ở độ tuổi 12, Kiều Anh đang trong giai đoạn dậy thì.
Dậy thì là giai đoạn cơ thể thay đổi cả về thể chất và tâm lý để chuyển từ một đứa trẻ thành người trưởng thành.
Quá trình này thường bắt đầu xuất hiện ở lứa tuổi từ 8 đến 13 đối với bé gái.
Và từ 9 đến 14 đối với bé trai.
Các dấu hiệu phát triển bao gồm.
Với bé gái, dấu hiệu đầu tiên là ngực phát triển.
Sau khoảng 6 tháng, một số vùng lông trên cơ thể phát triển gồm nách và bộ phận sinh dục.
Trong vài năm tiếp theo, ngực tiếp tục lớn lên.
Lông mu và cơ quan sinh dục ngoài tăng trưởng dần dần.
Dẫn tới kỳ kinh nguyệt đầu tiên.
Thay đổi này thường xuất hiện vào khoảng từ 12,5 đến 13 tuổi.
Khoảng 2 năm sau khi bắt đầu dậy thì.
Quá trình dậy thì hoàn tất sau từ 3 đến 4 năm.
Trong giai đoạn dậy thì, các bé gái thường cao trung bình 7 đến 8 cm một năm.
Với bé trai, quá trình này thường bắt đầu muộn hơn.
Trung bình là 11,5 đến 12 tuổi.
Với dấu hiệu dậy thì đầu tiên là.
Của cơ quan sinh dục cùng với sự phát triển của các vùng lông như ở các bạn gái.
Nam đạt tốc độ tăng chiều cao tối đa chậm hơn nữ từ 2 đến 3 năm.
Đi kèm với sự phát triển của cơ thể.
Những thay đổi khác bao gồm giọng trầm hơn, cơ bắp to lên, có khả năng cương cứng và xuất tinh.
Quá trình dậy thì hoàn tất sau từ 3 đến 4 năm cơ quan sinh dục đạt kích cỡ ở người lớn.
Cùng với sự phát triển của râu và ngực.
Dậy thì ở cả hai giới đều liên quan tới ra mồ hôi nách.
Cơ thể có mùi và nổi mụn trứng cá.
Trẻ bắt đầu bước vào giai đoạn tiền dậy thì.
Từ lúc khoảng 9 tuổi tới khoảng 12 tuổi.
Thì ở lứa tuổi này thì có những đứa trẻ sớm đã bắt đầu dậy thì rồi.
Thì ở lứa tuổi này trẻ sẽ quan tâm hơn tới những mối quan hệ bạn bè.
Bắt đầu trở nên thích một bạn nào đó.
Hay là có chuyện trẻ quan tâm tới cái sự phát triển về cơ thể của mình.
Thì ở độ tuổi này chúng ta cũng cần giới thiệu cho trẻ những kiến thức liên quan tới phần đấy.
Cũng như những cái mối quan hệ bạn bè và những cái giới hạn.
Và đặc biệt ở chỗ này thì chúng ta cần phải trang bị cho trẻ những cái kỹ năng tự bảo vệ mình khỏi xâm hại.
Trong một vài năm trở lại đây, trẻ em thường có xu hướng dậy thì sớm hơn.
Điều kiện sống tăng cùng với những bữa ăn đầy đủ chất dinh dưỡng.
Được xem là nguyên nhân ghi nhận sự phát triển sớm của trẻ.
Đặc biệt là ở khu vực thành thị.
Điều này đồng nghĩa với việc cần sự giám sát và quan tâm hơn nữa từ các bậc phụ huynh.
để đồng hành với con và các bậc phụ huynh
Trong thời điểm quan trọng này.
Để xây dựng được cái mối quan hệ rất là gần gũi giữa bố mẹ và con cái.
Thì phải tạo thành cái thói quen từ nhỏ.
Tức là mỗi ngày có thể là bố mẹ sẽ dành ra chỉ cần 10 phút thôi.
Và nói rằng là tạo thành một cái thói quen.
Tức là đây là cái thời gian mà bố mẹ sẽ dành cho con.
Có tất cả những câu chuyện gì ở lớp, ở trường con có thể nói với mẹ.
Và đây là cái thời gian mẹ chỉ lắng nghe thôi.
Mẹ sẽ không đưa ra nhận xét, không phán xét, không có nói.

Bố mẹ.
Làm bạn với con được xem là yếu tố quan trọng.
Ảnh hưởng rất lớn tới quá trình dậy thì ở trẻ.
Để giúp con không bị bỡ ngỡ.
Biết trang bị những biện pháp phòng vệ cho bản thân.
Chị Nhung, mẹ của Kiều Anh.
Luôn dành thời gian để nói chuyện với con.
Cùng con tìm hiểu từ những bài học giáo dục giới tính trên sách.
Giải thích về những thắc mắc mà con gặp phải.
Là cách mà chị Nhung duy trì từ khi Kiều Anh mới 6 tuổi.
Từ khi có con gái là mình đã biết là.
Mình phải giáo dục giới tính cho con.
một cách rất là cảm giác

Khi mà bạn ý đã lớn hơn một chút.
Đã có những cái ý thức về cái sự nữ tính của mình.
Cái hình thể của bạn ấy đã phát triển và đã dậy thì.
Thì mình lại phải có một cái cách giáo dục khác.
Lúc đó thì mình bắt đầu.
Mình mang cái sự hiểu biết từ cái bản thân mình ra.
Mình sẽ dạy cho con từ gốc.
Khi mà con cảm thấy hoang mang.
Cái gì thì mình sẽ dạy cho con từ gốc.
Ví dụ như.

Ngay từ lớp 2, lớp 3.
Là đã có thể có tình ý với nhau rồi.
Thì lúc đấy.
Cái thời điểm đấy là bắt đầu là phải giáo dục.
Về giới tính này.
Về tình cảm nam nữ.
Tình cảm học trò.
Và làm thế nào để cân bằng được.
Cái tình cảm.
Nam nữ học trò, tình bạn.
Và cái việc học tập.
Nó không có gì xấu cả.
Nó là cái sự tự nhiên của con người.
Trong những cái lúc mà em chia sẻ với mẹ.
Về các cái mối quan hệ bạn bè.
Hoặc là các cái thay đổi.
Về cơ thể của em thì.
Mẹ, kiểu lúc ấy mẹ như một người bạn ấy ạ.
Mẹ khá là cởi mở.
Mẹ cho em biết là rất là nhiều thứ ạ.
Việc giáo dục về giới tính.
Với con cái là rất cần thiết.
Được xem là biện pháp hữu hiệu nhất.

Việc giáo dục giới tính cần lưu ý.
Độ tuổi giáo dục giới tính.
Được các chuyên gia khuyên cáo.
Nên bắt đầu từ 4 tuổi.
Bằng những bài học đơn giản.
Về các bộ phận trên cơ thể.
Những giai đoạn sau sẽ là những bài học.
Phù hợp với từng độ tuổi.
Bố mẹ luôn phải là người chủ động.
Các bài học cần cung cấp kiến thức đầy đủ.
Và có lộ trình.
Nên có sự tham khảo từ các chuyên gia tâm lý.
Về nội dung giảng dạy.
Tránh cung cấp thông tin nửa vời.
Không đầy đủ.
Khiến trẻ hiểu sai lệch.